Một đường dây mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí liên tỉnh do các đối tượng Nguyễn Công Minh, Nguyễn Đức Kha, Nguyễn Thanh Tùng và Ngô Sĩ Việt Nam cùng chú tại huyện Tuy Phước vừa bị Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá.
Khám xét khẩn cấp nhà của 4 đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng pháo, một khẩu súng bắn đạn cao su cùng 87 viên đạn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm đối tượng Nông Quốc Việt, 22 tuổi ở Đắk Lắk, là đối tượng chuyên cung cấp súng cho nhóm của Minh.
Mặc dù không có việc làm ổn định thế nhưng lại muốn có nhiều tiền để tiêu xài cá nhân, Ngô Văn Tuấn và Ngô Văn Quốc đã mua ma túy về bán lại cho các đối tượng nghiện tại các điểm karaoke, quán bar.
Cả hai đối tượng vừa bị Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ điều tra, vào chiều ngày 8 tháng 3, khi chuẩn bị nhận ma túy từ Tuấn thì Quốc đã bị công an quận Thanh Khê mật phục bắt quả tang, thu giữ hơn 23 gam ma túy kentamin và thuốc lắc.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê đã tuyên phạt Ngô Văn Tuấn 8 năm tù và Ngô Văn Quốc 3 năm 6 tháng tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lợi dụng căn nhà không có người trông giữ, Phạm Công Tâm 32 tuổi trú tỉnh An Giang đã.